Nhân dịp kỷ niệm 74 năm Quốc khánh của Việt Nam tại nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh.
Cộng đồng người dân Việt Nam đã cùng nhau tổ chức nhiều hoạt động hướng về quê nhà.
Những hành động thiết thực hướng về quê hương đất nước còn góp phần củng cố thúc đẩy hơn nữa.
Quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và các quốc gia có người Việt sinh sống làm việc.
Đã đến sinh sống và làm việc tại Bangladesh được hơn một năm, thế nhưng hôm nay mới là lần đầu tiên.
Chị Trần Trâm Anh được tụ họp tham gia các hoạt động nhân dịp kỷ niệm 74 năm Quốc khánh của Việt Nam.
Làm quản lý của một nhà máy sản xuất chỉ may tại Bangladesh.
Chị Trâm Anh thường xuyên phải bận rộn với công việc của mình.
Năm nay dù không được tổ chức vào đúng dịp Quốc khánh do sự chênh lệch về thời gian.
Thế nhưng cùng với cộng đồng người dân Việt Nam, chị đã dành toàn bộ ngày nghỉ để cùng cộng đồng người Việt Nam.
Và Đại sứ quán Việt Nam tại Bangladesh tham gia vào các hoạt động này.
Dịp này, dịp Quốc khánh, mặc dù là ngay cái ngày đó.
Thì mình không được nghỉ, nhưng mà sứ quán cũng là nhân cái dịp cuối tuần tụ họp anh chị em ở đây.
Cùng nhau cuốn gỏi cuốn. Và mình nghĩ ra một cái cách đó là đây là một cái món ăn.
Mà khi mà mình giới thiệu với quan khách vào buổi chiều này.
Thì mọi người cũng rất là ngạc nhiên về cái món ăn của Việt Nam.
Những cái dịp mà mình gặp như vậy nè, mình nghe được cái tiếng Việt Nam.
Rồi là mình trao đổi được là làm sao là sống ở nơi xứ người như thế nào.
Không chỉ là chỉ ăn uống mà mình là cùng.
Làm với nhau những cái món quê hương đó, nó là một cái mà làm mình cảm thấy rất là vui.
Mà mình cái công việc hàng ngày của mình á, thì mình không có tìm thấy được.
Mà chỉ có những cái dịp như thế này thôi.
Cứ như thế, vào mỗi dịp lễ Tết, cộng đồng người Việt Nam lại cùng nhau hướng về quê nhà.
Từ những việc nhỏ nhất, không chỉ tự tay làm những món ăn Việt.
Cộng đồng người dân nơi đây cũng tích cực tham gia các hoạt động do đại sứ quán tổ chức.
Nhiều hoạt động giới thiệu về đất nước, con người Việt Nam cũng như các chương trình nghệ thuật khác.
Nhờ đó mà Việt Nam luôn là cái tên được người dân Bangladesh yêu mến và biết tới.
Mỗi một dịp như thế thì cái cảm xúc của tôi rất là vui vẻ.
Bởi vì tuy xa Việt Nam nhưng những cái cảm xúc giống như ở Việt Nam.
Chúng tôi thường làm như là những cái món nem bún chả hoặc là phở bò, phở gà.
Hương vị mang đậm chất Việt Nam mình.
Dạ, rất vui và rất hạnh phúc vì được gặp mặt mọi người nói tiếng Việt.
Cũng như cùng làm chung những cái món ăn.
Việt Nam nên là rất vui.
Có thể thấy dù ở bất cứ nơi đâu, cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống.
Làm việc và học tập tại Bangladesh cũng tiếp tục tăng cường tình đoàn kết.
Phấn đấu hết mình trong công tác và học tập, đồng thời có nhiều hành động thiết thực hướng về quê hương đất nước.
Đóng góp tích cực cho nước sở tại và góp phần củng cố.
Thúc đẩy hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Bangladesh.